Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã hoãn phiên xét xử vụ án thao túng thị trường chứng khoán.
Trong vụ án xảy ra tại công ty cổ phần Louis Holdings và công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, thời điểm Đỗ Thành Nhân là Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần Louis Holdings đã mua cổ phần 6 công ty niêm yết trên sàn chứng khoán.
Nhân là người đại diện pháp luật của 3 trong 6 công ty, gồm công ty cổ phần Louis Holdings.
Công ty cổ phần xuất nhập khẩu An Giang và Công ty cổ phần Dược Lâm Đồng.
Lợi dụng vị trí của mình, Nhân đã khởi xướng bàn bạc và thống nhất với Đỗ Đức Nam.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt, sử dụng nhóm các tài khoản chứng khoán của Nhân.
Để thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán đối với cổ phiếu mã BII và mã TGG nhằm thu lợi bất hợp pháp.
Đến ngày 6 tháng 10 năm 2021, các bị can kết thúc hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Đối với cổ phiếu mã BII TGG và bán các cổ phiếu này thu lợi bất chính tổng số tiền hơn 154 tỷ đồng.
Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phạm Doãn Hùng, chú tại xã Đà Sơn, huyện Đô Lương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của nhiều bị hại thông qua hình thức lừa bán vé máy bay trên mạng xã hội.
Bước đầu cơ quan điều tra làm rõ từ tháng 10 năm 2022 cho tới tháng 3 năm 2023.
Phạm Doãn Hùng đã thực hiện hơn 30 vụ lừa đảo đối với nhiều bị hại.
Ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Thanh Hóa, Hải Phòng với tổng số tiền chiếm đoạt hơn 200 triệu đồng.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hùng đã đăng tải các thông tin bán vé máy bay giá rẻ lên mạng xã hội.
Khi có người liên hệ đặt mua, Hùng đã thuê người làm vé giả rồi gửi cho các bị hại.
Sau khi được nhận tiền, Hùng nhanh chóng cắt đứt liên lạc với nạn nhân.
Sau quá trình điều tra, cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Yang Zhongyu là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vinh Nhuận, phường Khánh Bình, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra về tội giết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận nguyên nhân dẫn đến vụ án mạng là do Yang Jong-yu nghi ngờ nữ kế toán chiếm đoạt tài sản của công ty.
Sau thời gian nghỉ Tết năm 2023, Yang Jong-yu trở lại Bình Dương và phát hiện kho hàng bị thất thoát rất nhiều.
Bên cạnh đó, người này phát hiện nữ kế toán lập ra công ty khác có tên tương tự như tên công ty mình.
Do đó cả hai đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến vụ án mạng.
Vào tối ngày 9 tháng 4, một ô tô tải đã gây tai nạn liên hoàn trên đường Trương Định, phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Khiến cho hai người bị thương và 7 phương tiện xe máy ô tô bị hư hỏng.
Chiếc xe ô tô tải mang biển kiểm soát 76C 25545 lưu thông trên đường Trương Định theo hướng Bắc Nam.
Khi đến vị trí số nhà 115 đường Trương Định.
Thì mất kiểm soát, chạy qua bên phía đường ngược chiều và lao vào bảng hiệu của một cửa hàng hoa.
Tiếp tục tông một loạt xe máy đang dựng ở vỉa hè và lưu thông trên đường.
Chiếc xe tải chỉ dừng lại sau khi tông vào một ô tô con đang đậu bên lề đường ngay trước cổng trường tiểu học Trần Phú.
Tại hiện trường 5 chiếc xe máy nằm hư hỏng nặng.
Chiếc ô tô 5 chỗ bị xe tải tông móp ở phần cửa bên trái.
Xe tải gây tai nạn cũng bị hư hỏng phần đầu xe.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến cho hai người bị thương.
Hiện đã được cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Cảnh sát giao thông đã kiểm tra và phát hiện tài xế có vi phạm nồng độ cồn.
Công an phường Hoàng Liệt cho biết đang phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Điều tra vụ việc hàng loạt ô tô bị xén rách lốp, gạch xước sơn tại khu vực đối diện tòa HH Linh Đàm.
Công an phường Hoàng Liệt nhận tin báo về vụ việc đã phối hợp với đội cảnh sát hình sự.
Quận Hoàng Mai có mặt tại hiện trường tổ chức điều tra ban đầu.
Theo đại diện của Ban chỉ đạo 197 phường Hoàng Liệt, thời gian qua khu vực quanh các tòa chung cư.
Trên địa bàn phường luôn nóng tình trạng xe ô tô dừng tự phát, đặc biệt là tại vị trí xảy ra việc.
Hàng loạt xe ô tô bị xén lốp, Ban chỉ đạo 197 phường Hoàng Liệt đã dán thông báo đề nghị người dân.
Không dừng đỗ xe và chủ động gửi qua đêm ở những điểm có người trông giữ.
Trong tháng 3, Ban chỉ đạo 197 phường đã phối hợp với cùng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông.
Tiến hành cẩu kéo xe ô tô dừng đỗ sai quy định.
Ùn tắc trên tuyến giao thông này. Tuy nhiên, sau khi đưa vào sử dụng thì làn mở rộng đang xuất hiện.
Những bất cập, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Vào giờ cao điểm, dòng xe ngang nhiên đi ngược chiều trên làn mở rộng ở đường Nguyễn Xiển, quận Thanh Xuân.
Thậm chí có thời điểm người đi ngược chiều còn chiếm phần lớn làn của các phương tiện đi đúng chiều.
Đi thì ngược chiều, nhanh là đi, rộng là đi, ai cũng vội. Sáng người ta đi.
Vào đấy nhìn xem từ sáng giờ các chú quay hàng bao nhiêu người đi ngược chiều.
Nguy hiểm. Va chạm mà bình thường thì có rồi, như là qua quệt thì có rồi, còn tai nạn nghiêm trọng thì chưa. Tuyến đường này nó mở.

Đi xuôi về đây là thuận lợi, nhưng mà cơ bản là đường này bên phải là tắc đường.
Họ đi ngược chiều mà cũng có là nhiều cái trường hợp.
Vi phạm tai nạn giao thông. Mới hôm nọ vừa rồi.
Đường Nguyễn Xiển chạy phía dưới tuyến vành đai 3 trên cao, nằm trên trục giao thông huyết mạch kết nối Hà Nội với các tỉnh phía Bắc và Nam.
Tuyến đường đi qua hai quận nội thành Thanh Xuân, Hoàng Mai. Vì thế.
Mật độ giao thông rất lớn, nhất là vào giờ cao điểm sáng và chiều.
Tình trạng người dân đi ngược chiều trên đường Nguyễn Xiển diễn ra từ khá lâu.
Tuy nhiên, khi việc mở thêm làn đường mới, tình trạng vi phạm an toàn giao thông của người dân càng diễn biến phức tạp.
Việc mà mở cái làn đường mới ra ấy, mà mọi người đi ngược chiều đấy thì là nó chỉ tập trung chủ yếu vào những cái giờ cao điểm thôi.
Mọi người là tâm lý là đi ở đây nó nhanh, nó vắng, để sang đường nó nhanh.
Cái việc mà đi ngược chiều.
Đương nhiên nó sẽ là nguy hiểm rồi.
Thứ nhất là nguy hiểm cho bản thân cái người đi ngược chiều đấy. Hai.
Thứ hai là cho tất cả các phương tiện mà người ta đi xuôi chiều.
Cái việc xử phạt thì diễn ra gặp tương đối là khó khăn.
Người ta tìm đủ mọi lý do là để người ta biện minh cho cái việc người ta đi ngược chiều.
Và hai nữa là khi thấy lực lượng chức năng ấy, đa phần là cái số phương tiện đi ngược chiều đấy sẽ tiến hành là quay đầu bỏ chạy.
Đấy, cái đấy là cũng cái rất là nguy hiểm cho cái người điều khiển và cái người tham gia giao thông khác.
Để xử lý triệt để tình trạng này.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường xử phạt, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền để nâng cao ý thức của người dân.
Đối với hành vi đi ngược chiều, mức xử phạt sẽ là 1,5 triệu và bổ sung tước giấy phép lái xe 2 tháng đối với xe ô tô.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thị Sang, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Lừng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Buộm, xã Thanh Lâm, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng La Thế Anh, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Đồng 2, xã Danh Thắng, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang. Phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.